Được xem là một trong những nhân vật quan trọng và có tầm ảnh hưởng nhất của thế kỷ 20.
Lenin trở thành một biểu tượng tư tưởng gắn liền với chủ nghĩa Mark Lenin.
Mở ra trang sử mới cho cách mạng vô sản thế giới.
Mới đây, Bộ Tem Bưu chính kỷ niệm 150 năm ngày sinh của Vladimir Ilyich Lenin.
Được Bộ Thông tin và Truyền thông phát hành đúng dịp kỷ niệm 150 năm ngày sinh của vị lãnh tụ.
Bộ tem gồm một mẫu được thiết kế theo phương pháp đổ họa.
Thể hiện hình ảnh chính là chân dung Lenin với hình tượng lá cờ của Đảng Cộng sản Nga.
Nhằm tôn vinh vị lãnh tụ của phong trào cách mạng vô sản Nga.
Người phát triển học thuyết của các Marx và Engels và là người sáng lập ra Quốc tế Cộng sản.
Bộ tem kỷ niệm 150 năm ngày sinh Vladimir Ilyich Lenin 1870-1900.
1924 có khuôn khổ 37 x 37 mm do họa sĩ Phạm Trung Hà của Tổng công ty Bưu điện Việt Nam thiết kế, có giá 4.000 đồng.
Bộ tem bưu chính này được cung ứng trên mạng bưu chính công cộng từ ngày 22 tháng 4 năm 2020.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.